Sau hơn 3 ngày làm việc khẩn trương nghiêm túc với tinh thần trách nhiệm cao.
Ngày hôm nay ngày 29 tháng 11, sự kiện Ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia TechFest Việt Nam 2020.
Do Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp với các bộ ngành, địa phương, các tổ chức chính trị xã hội tổ chức đã bế mạc.
Ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia năm nay diễn ra với 40 hoạt động hội nghị, hội thảo, tọa đàm, triển lãm.
Và 12 làng công nghệ với gần 300 gian hàng của các dự án khởi nghiệp sáng tạo tiêu biểu trải dài trong suốt 3 ngày.
Từ ngày 26 đến ngày 29 tháng 11 năm 2020 tại Trường Đại học Kinh tế Quốc dân đã thu hút trên 6.500 lượt người tham dự.
Đặc biệt, các sự kiện đều được phát trực tuyến với hơn 35.000 lượt xem.
Những hoạt động thu hút nhiều sự quan tâm là diễn đàn đối thoại của Thủ tướng với thanh niên và doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo hai nghìn mười chín.
Diễn đàn cấp cao kết nối nguồn lực hỗ trợ khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Cuộc thi tìm kiếm tài năng khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia 2020.
Hoạt động kết nối đầu tư đã thu hút sự tham gia của rất nhiều nhà đầu tư và các doanh nghiệp khởi nghiệp với số phiên kết nối trên 120 cuộc.
Tổng số tiền quan tâm đầu tư khoảng 14 triệu đô la Mỹ.